Đúng 7 giờ sáng ngày hôm nay, Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tổ chức trọng thể lễ viếng nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch nước, Đại tướng Lê Đức Anh.
Tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, thành phố Hà Nội, Hội trường Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Và Hội trường Thống nhất thành phố Hồ Chí Minh.
Trong niềm tiếc thương vô hạn, Đoàn Ban Chấp hành Trung ương Đảng do đồng chí Nguyễn Xuân Phúc.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ làm trưởng đoàn dẫn đầu vào viếng đồng chí Lê Đức Anh.
Đoàn Quốc hội do đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội làm trưởng đoàn.
Đoàn Chủ tịch nước do đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước làm trưởng đoàn.
Đoàn Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam do đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam làm trưởng đoàn.
Đoàn Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng do Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng làm trưởng đoàn.
Đoàn Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn, vào viếng nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh.
Lễ truy điệu đồng chí Lê Đức Anh từ 10 giờ 45 phút cùng ngày tại Nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội.
Lễ an táng từ 17 giờ cùng ngày, mùng 3 tháng 5 năm 2019 tại Nghĩa trang thành phố Hồ Chí Minh.
Nhận được tin nguyên Chủ tịch nước Đại tướng Lê Đức Anh từ trần, lãnh đạo một số nước đã gửi thư chia buồn tới lãnh đạo Đảng.
Nhà nước, Chính phủ, nhân dân Việt Nam và gia quyến nguyên Chủ tịch nước.
Đại tướng Lê Đức Anh. Tổng thống Nicaragua Daniel Ortega Saavedra và Phó Tổng thống Nicaragua Rosario Murillo.
Đã đồng gửi thư chia buồn tới Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Tổng thống Mông Cổ Khanma Batunga đã gửi thư chia buồn tới Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Thủ tướng Vương quốc Campuchia Samdech Hun Sen gửi thư chia buồn tới Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Bộ trưởng Ngoại giao Thái Lan Don Pramat Vinay đã gửi điện chia buồn tới Phó Thủ tướng.
Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Chủ tịch Liên minh nghị sĩ hữu nghị Nhật Bản Việt Nam, Tổng thư ký Đảng Tự do Dân chủ Nhật Bản Toshihiro Nikai.
Đã gửi điện chia buồn tới Đại sứ Việt Nam tại Nhật Bản Vũ Hồng Nam.